Xuất ngừng bắn của Israel. Trước đó có thông tin cho biết Ai Cập đã gửi cho Hamas một văn bản đã được thống nhất với phía Israel.
Trong đó bao gồm việc thả 20 đến 40 con tin bị giữ ở dải Gaza để đổi lấy lệnh ngừng bắn.
Truyền thông Ai Cập cũng cho rằng thỏa thuận giữa Hamas và Israel có thể đạt được trong những ngày tới.
Trong một diễn biến khác, cơ quan quản lý cửa khẩu và biên giới ở Gaza cho hay.
Israel hôm qua đã trả tự do cho 64 người Palestine bị bắt giữ trong các chiến dịch quân sự mà Tel Aviv thực hiện.
Việc trao trả được thực hiện thông qua cửa khẩu Kerem Shalom ở phía nam Gaza.
Cũng liên quan đến những nỗ lực giải quyết xung đột ở Gaza, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông báo.
Sẽ nối lại phiên họp khẩn cấp đặc biệt lần thứ 10 về tình hình Palestine vào ngày 10 tháng 5 tới.
Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP ước tính công cuộc tái thiết dải Gaza sẽ tiêu tốn khoảng 30 đến 40 tỷ đô la Mỹ.
Và đòi hỏi nỗ lực ở quy mô lớn chưa từng thấy kể từ chiến tranh thế giới thứ hai.
Trợ lý Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Abdallah Andada nhấn mạnh mức độ tàn phá ở Gaza là lớn chưa từng có.
Công cuộc tái thiết này sẽ mất nhiều thập kỷ nếu việc tái thiết được thực hiện theo quy trình bình thường.
Song đây là điều mà người dân Palestine không thể chờ đợi.
Do đó, cộng đồng quốc tế cần hành động nhanh chóng để cung cấp lại nhà ở cho người dân.
Và đưa cuộc sống của người dân trở lại bình thường ở mọi mặt kinh tế, xã hội, y tế và giáo dục.
Trong khi đó, báo cáo mới được chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP. تقديرات ال UNDP الأولية
Và Ủy ban Kinh tế và Xã hội khu vực Tây Á công bố ngày 2 tháng 5 cho rằng.
Sự phát triển của con người ở dải Gaza sẽ bị lùi lại 44 năm nếu cuộc chiến hiện tại kéo dài sang tháng thứ 9.
Trong một tuyên bố đưa ra ngày hôm qua, thủ lĩnh phong trào Houthi ở Yemen.
Ông Abdul Malik al-Houthi cho biết lực lượng này sẽ tiếp tục leo thang các cuộc tấn công.
Nhằm vào tàu thương mại ở Biển Đỏ cho đến khi Israel kết thúc cuộc chiến ở dải Gaza.
Và Mỹ ngừng tấn công các mục tiêu ở Yemen.
Ông al-Houthi cho biết Houthi đang chuẩn bị cho đợt leo thang thứ tư nếu Israel và Mỹ tiếp tục không khoan nhượng.
Kể từ tháng 11 năm 2023 đến nay, Houthi đã phóng 606 tên lửa đạn đạo và máy bay không người lái.
Nhằm vào 107 tàu của Israel, Mỹ và Anh ở Biển Đỏ, eo biển Bab al-Mandab, Vịnh Aden và gần đây là ở Ấn Độ Dương.
Trong khi đó, Mỹ và Anh đã thực hiện 452 cuộc tấn công nhằm vào các khu vực do Houthi kiểm soát ở Yemen.
khiến bốn mươi người thiệt mạng và ba mươi năm người khác bị thương kể từ tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
Ông al-Houthi đưa ra cảnh báo trên sau khi các phương tiện truyền thông của lực lượng Houthi ngày 2 tháng 5 cho biết.
Mỹ và Anh đã thực hiện 5 cuộc không kích nhằm vào sân bay Hodeidah ở thành phố cùng tên.
Trong một diễn biến đáng chú ý khác tại khu vực, Bộ Thương mại Thổ Nhĩ Kỳ cho biết.
Nước này đã ngừng tất cả các hoạt động giao thương với Israel kể từ ngày 2 tháng 5.
Do tình hình nhân đạo ngày càng trở nên xấu đi tại các vùng lãnh thổ của Palestine.

Bộ Thương mại Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ, tất cả các giao dịch hàng hóa liên quan đến Israel đã bị dừng.
Thổ Nhĩ Kỳ sẽ thực hiện nghiêm túc và dứt khoát biện pháp mới này cho đến khi chính phủ Israel tạo điều kiện thuận lợi.
Cho việc vận chuyển nguồn viện trợ nhân đạo đầy đủ và không bị gián đoạn tới dải Gaza.
Phản ứng trước quyết định mới nhất của Thổ Nhĩ Kỳ, Ngoại trưởng Israel cùng ngày cho rằng.
Ankara đã vi phạm các thỏa thuận và phớt lờ các hiệp định thương mại quốc tế.
Bộ Ngoại giao Israel đang nỗ lực tìm kiếm giải pháp thay thế cũng như chú trọng sản xuất trong nước.
Và tìm nguồn hàng nhập khẩu từ các nước khác.
Theo dữ liệu chính thức, trao đổi thương mại giữa Israel và Thổ Nhĩ Kỳ đã ghi nhận mức 6,8 tỷ đô la Mỹ trong năm 2023.
Tháng trước, Thổ Nhĩ Kỳ thông báo đã áp đặt các hạn chế xuất khẩu các mặt hàng từ 54 danh mục khác nhau sang Israel.
Cho đến khi đạt được lệnh ngừng bắn tại Gaza, bao gồm xi măng, sắt thép, nhôm, vật liệu và thiết bị xây dựng.
Pháp và Nhật Bản đã đồng ý khởi động các cuộc đàm phán chính thức về thỏa thuận tiếp cận đối ứng RAA.
Qua đó tăng cường hợp tác quân sự giữa hai nước.
Một quan chức chính phủ Nhật Bản xác nhận, trong cuộc gặp giữa Thủ tướng nước này Kishida Fumio.
Và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron ở Paris, hai nhà lãnh đạo đã đồng ý bắt đầu quá trình đàm phán.
Phủ Tổng thống Pháp đánh giá việc hoàn tất RAA sẽ thúc đẩy khả năng tương tác giữa quân đội hai nước.
Cũng tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường hợp tác song phương trong các lĩnh vực an ninh.
Cũng như lĩnh vực kinh tế khác, như tạo ra chuỗi cung ứng để đảm bảo đất hiếm và các khoáng sản khác.
Hai bên cũng thảo luận cách tăng cường đầu tư vào các công ty khởi nghiệp và hy vọng rằng trao đổi song phương.
Sẽ được đẩy mạnh hơn nữa thông qua Thế vận hội và Paralympic sắp tới ở Paris.
Cũng như triển lãm thế giới tại Osaka của Nhật Bản vào năm 2000.
Theo thông tin cập nhật mới nhất của giới chức Brazil.
Thảm họa mưa lớn và lở đất tại bang Rio Grande do Sul, miền nam nước này.
Đã khiến ít nhất 29 người thiệt mạng và 60 người mất tích.
Tổng thống Brazil hôm qua đã có mặt tại vùng thiên tai để thị sát tình hình.
Trong bối cảnh chính quyền bang trên đã ban bố tình trạng khẩn cấp.
Hiện lực lượng cứu hộ cứu nạn đang nỗ lực tìm kiếm hàng chục người mất tích.
Trong đống đổ nát của những ngôi nhà, cầu và đường xá bị sập.
Thống đốc bang cho biết Rio Grande do Sul đang phải đối mặt với thảm họa tồi tệ nhất trong lịch sử của bang.
Thiên tai đã ảnh hưởng đến gần 150 đô thị trong bang, khiến gần 10.000 người phải đi sơ tán.
Hiện toàn bộ khu vực dân cư ở bang đã bị cô lập do những cơn mưa dai dẳng phá hủy cầu và đường xá.
Khiến các thị trấn thậm chí không có dịch vụ điện thoại hoặc internet.
Hàng trăm nghìn người không có nước sạch, trong khi các lớp học trên toàn bang bị đình chỉ.
Ước tính thiệt hại trong thảm họa này lên tới 20 triệu đô la Mỹ.
Vụ sập đường cao tốc xảy ra ngày 1 tháng 5 trên tuyến cao tốc ở thành phố Mai Châu.
Tỉnh Quảng Đông Trung Quốc.
Đã khiến 48 người thiệt mạng và 30 người khác bị thương.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã chỉ đạo thực hiện mọi nỗ lực cứu hộ và khắc phục hậu quả của vụ việc.
Yêu cầu phải nhanh chóng sửa chữa những phần đường bị hư hại và lập lại trật tự giao thông nhanh nhất có thể.
Chủ tịch Trung Quốc cũng nhấn mạnh tất cả các khu vực và cơ quan hữu quan phải củng cố trách nhiệm trong công việc.
Tăng cường giám sát và cảnh báo sớm, cải thiện các kế hoạch khẩn cấp.
Kịp thời điều tra, xử lý các nguy cơ tiềm ẩn trên các lĩnh vực trọng điểm.
Đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản của nhân dân và ổn định chung của toàn xã hội.
Vụ việc được cho là thảm họa địa chất tự nhiên xảy ra do tác động của mưa lớn kéo dài.
Trong những tuần gần đây, tỉnh Quảng Đông hứng chịu một loạt hiện tượng thời tiết cực đoan như lũ lụt nghiêm trọng và lốc xoáy.
Thưa quý vị, sử dụng năng lượng tái tạo mà cụ thể là điện mặt trời đang là xu hướng tại nhiều nước phát triển.
Nhằm ứng phó với tình trạng biến đổi khí hậu ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Ở khu vực châu Phi, lĩnh vực này mới trở nên phổ biến trong vài năm gần đây.
Thu hút nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp và các nhà đầu tư cùng tham gia.
Đặc biệt, Nigeria đang trở thành quốc gia đi đầu trong lĩnh vực sử dụng năng lượng tái tạo.
Tại châu Phi nhằm đáp ứng các mục tiêu về chống biến đổi khí hậu.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Các tấm pin mặt trời được lắp rải rác trên các mái nhà ở Lagos, một thành phố ở Nigeria.
Nơi đang trải qua quá trình chuyển đổi sang sử dụng điện mặt trời.
Công nghệ khí hậu còn mới ở châu Phi và rất khó để có được nguồn tài trợ.
Cho các công ty khởi nghiệp nhằm hỗ trợ điện khí hóa khu vực.
Tuy nhiên, hệ sinh thái đã thay đổi.
Trong những năm gần đây, ngày càng có nhiều công ty cổ phần và tư nhân.
Đầu tư cho các dự án khởi nghiệp về công nghệ khí hậu.
Rensource Energy, một start-up chuyên cung cấp các gói thuê bao pin và năng lượng mặt trời.
Cho các cá nhân và doanh nghiệp đang được hưởng lợi từ sự gia tăng gần đây về nguồn vốn đầu tư.
Nếu bạn đang sử dụng nguồn nguyên liệu hóa thạch, nguồn năng lượng chính ở khu vực này.
Bạn sẽ khiến rất nhiều khí carbon bị thải ra trong quá trình sử dụng.
Và điều đó không còn tốt cho bầu khí quyển của chúng ta.
Điều mà những doanh nghiệp như chúng tôi đang cố gắng làm là giải quyết vấn đề.
Bằng cách sử dụng năng lượng sạch và bền vững, ở quy mô tương đương với những gì lưới điện cung cấp.
Ông Ojeabulu cho biết ban đầu rất khó để tìm được những nhà đầu tư ủng hộ tài chính cho dự án của họ.
Họ đã cố gắng thuyết phục các nhà đầu tư rằng mình đang đầu tư vào một mô hình kinh doanh tốt.
Có những khó khăn khi chúng tôi mới bắt đầu.
Nhưng sau đó chúng tôi đã nhận được.
Nhiều sự ủng hộ từ những người tin rằng điện mặt trời sẽ trở thành một ngành công nghiệp như hiện nay.
Những đầu tư về không gian, tiến bộ công nghệ đã giúp giảm chi phí vận hành.
Theo dữ liệu từ Quỹ tài trợ châu Phi, lục địa này cần 277 tỷ đô la Mỹ hàng năm.
Để đáp ứng các mục tiêu về khí hậu cho đến năm 2030.
Các chuyên gia cho rằng để giải phóng nguồn tài chính và lấp đầy khoảng trống này.
Các nước châu Phi cần giải quyết các rủi ro như mất ổn định tiền tệ.
Vốn đang cản trở các nhà đầu tư.
Đồng thời, các nhà đầu tư cũng được khuyến khích mở rộng phạm vi quan tâm.
Sang các lĩnh vực công nghiệp liên quan đến khí hậu khác như phòng chống lũ lụt.
Quản lý thiên tai và quản lý nhiệt, cũng như sử dụng các phương thức tài trợ đa dạng.
Ông Ojabulu cho biết nguồn tài trợ cho công nghệ khí hậu hiện bị hạn chế hơn.
Khi ngành này mở rộng và phát triển.
Vào năm 2015, mọi việc dễ dàng hơn nhiều.
Chúng tôi được nhiều quỹ đầu tư mạo hiểm tài trợ bởi họ rất quan tâm đến lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Đưa ra chiến lược vào thời điểm đó có thể nhận được nguồn vốn lớn và được tạo điều kiện để phát triển.
Tuy nhiên hiện tại, việc gia nhập lĩnh vực này khó khăn hơn do chuỗi giá trị được mở rộng.
Chúng tôi đã chứng kiến nhiều doanh nghiệp thành công và cả những doanh nghiệp không thành công.
Tuy nhiên, con số đầu tư cho lĩnh vực công nghệ khí hậu, bao gồm các doanh nghiệp về năng lượng tái tạo.
Loại bỏ carbon, phục hồi đất.
Quản lý nước và chất thải rất hấp dẫn.
Năm ngoái, các công ty khởi nghiệp công nghệ khí hậu trên lục địa này đã huy động được hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 9% so với năm trước và gấp 3 lần số tiền họ huy động được trong năm 2019.
Tài trợ của khu vực tư nhân ở khí hậu châu Phi vẫn còn khá thấp, nhưng có sự tăng trưởng rõ ràng.
Và tôi tin rằng trong khoảng thập kỷ tới, chúng ta sẽ bắt đầu thấy những thay đổi đó.
Theo báo cáo của Sáng kiến Chính sách Khí hậu.
từ năm hai nghìn mười chín
Đến năm hai nghìn.
Nguồn tài trợ của khu vực tư nhân chỉ chiếm 14% tổng nguồn tài chính khí hậu của châu Phi.
Thấp hơn nhiều so với các khu vực như Đông Á và Thái Bình Dương ở mức 39.
Mỹ Latin và Caribe ở mức 49.
Các chuyên gia cho biết.
Mức đóng góp thấp ở châu Phi là do các nhà đầu tư đổ tiền vào các lĩnh vực mà họ quen thuộc hơn.
Như công nghệ năng lượng tái tạo và tránh công nghệ thích ứng với biến đổi khí hậu.
Như phòng chống lũ lụt và rác thải.
Tuy nhiên, hiện các nhà đầu tư cũng bắt đầu hiểu được lợi ích.
Kinh tế của việc thích ứng với biến đổi khí hậu.
Và các giải pháp khi họ thu được lợi tức từ khoản đầu tư của mình.